Chiều tối ngày 29 tháng 7, Sở Y tế Tp Hcm có văn bản chính thức gửi đơn vị khám chữa bệnh.
Trên địa bàn hướng dẫn triển khai chăm sóc và theo dõi sức khỏe tại nhà.
Đối với người mắc Covid 19.
Trong đó thì có lưu ý bệnh nhân theo dõi những triệu chứng quan trọng để kịp thời can thiệp.
Bộ Y tế trước đó đã đồng ý cho tp hcm thí điểm cách ly F tại nhà.
Khi bệnh nhân chứa tải lượng virus sars cov hai ở mức độ quy định.
Đồng thời, Bộ cũng đưa ra yêu cầu về cơ số tại nhà đủ an toàn.
Để không diễn ra lây nhiễm chéo.
Trong văn bản mới đây của Sở Y tế tp hcm hướng dẫn các cơ sở khám chữa bệnh.
Sở lưu ý khi người bệnh có một trong các dấu hiệu như sốt trên 38 độ C.
Ho, đau họng, tiêu chảy, mất mùi vị, đau ngực, nặng ngực, cảm giác khó thở.
Khi không thể hít sâu và nín thở đủ 10 giây, khi nhịp thở trên 20 lần mỗi phút.
Cần gọi nhân viên y tế để được hướng dẫn xử trí phù hợp.
Gia đình bệnh nhân cần gọi tổng đài 115 hoặc số điện thoại của tổ phản ứng nhanh quận huyện.
Khi người bệnh có dấu hiệu chuyển nặng như khó thở biểu hiện bằng thở hụt hơi.
Thở nhanh trên 30 lần mỗi phút, ly bì, lừ đừ, tím tái môi, đầu chi, SPO2 dưới 95.
Nếu có dụng cụ đo SPO2 tại nhà để được cấp cứu kịp thời.